Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt giữ hai xe tải chở số lượng lớn hàng hóa.
Có dấu hiệu vi phạm đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 80 thuộc xã Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng tiến hành kiểm tra hai xe ô tô tải vi phạm mang biển kiểm soát 51C 940.
do tài xế Nguyễn Hoàng Khánh, ngụ phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang điều khiển.
Và ô tô tải mang biển kiểm soát 51D 16263 do tài xế Huỳnh Thanh Phong, ngụ huyện Châu Phú.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đang vận chuyển hàng hóa trên đường từ An Giang về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên hai xe ô tô tải có chứa số lượng hàng hóa.
Gồm 112 sản phẩm điện máy, điện lạnh, đồ điện tử đã qua sử dụng và 69 thùng hàng chứa mỹ phẩm, thuốc đông dược, tân dược.
Số hàng hóa này thuộc danh mục hàng cấm nhập khẩu và không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa. Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.